Là huyện miền núi kèm theo nghị quyết 30A của chính phủ, huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên đang chuyển mình đi lên mạnh mẽ nhờ cây mía.
Hiện địa phương miền núi này đang hình thành nhiều vùng chuyên canh cây trồng có thế mạnh, hướng nông dân tiến đến làm giàu theo nghị quyết Đại hội Đảng các cấp nhiệm kỳ 2015-2020 về chuyển đổi cơ cấu cây trồng và tái cơ cấu ngành nông nghiệp. Cách đây hơn 20 năm, người dân huyện miền núi Sơn Hòa chủ yếu trồng lúa rẫy và một số diện tích mía nhỏ lẻ. Đời sống của người dân còn quá khó khăn và là huyện miền núi nghèo của tỉnh Phú Yên. Giờ đây địa